Cập nhật tình hình vùng áp thấp trên Biển Đông.
Người nhiễm viêm gan C không biết tình trạng nhiễm virus của mình.
Giải pháp tăng trưởng xuất khẩu bền vững.
Trong phần tin quốc tế, Brazil tiêm phòng chặn nguy cơ bùng phát sởi.
Số người nhập viện do nắng nóng tại Nhật Bản tăng kỷ lục. Thưa quý vị, nhằm nâng cao giá trị.